Thông tin liên quan đến phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC và 35 bị cáo vi phạm quy định.
Về đấu thầu, lợi dụng chức vụ quyền hạn, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa và nhận hối lộ. Sáng nay thì phiên tòa tiếp tục phần tranh luận.
Luật sư bào chữa và các bị cáo đã phân tích nhiều nội dung xung quanh áp lực chỉ đạo.
Trong quá trình công ty AIC dự thầu và thông thầu.
Luật sư bảo chữa cho Hoàng Thị Thúy Nga, Phó Tổng Giám đốc AIC cho rằng.
Việc Nga ký các hợp đồng, hồ sơ kỹ thuật, tham gia gói thầu, điều chỉnh thời hạn thực hiện hợp đồng.
Là do chỉ đạo và ủy quyền của Tổng Giám đốc AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Khi làm những việc này, bị cáo Nga không cố tình làm sai.
Không biết đến những điều chỉnh hợp đồng sau này cho bị cáo Nhàn và bị cáo Vũ ký.
Luật sư cũng đề nghị đại diện Viện Kiểm sát và hội đồng xét xử không áp dụng tình tiết.
Phạm tội có.
Chức đối với Nga vì không có căn cứ xác định Nga đã bàn bạc thỏa thuận với các bị cáo khác trong vụ án này.
Trước đó, luật sư bảo chữa cho bị cáo Lê Chí Tuân, trưởng nhóm hồ sơ dự thầu thuộc công ty AIC cho rằng.
Bị cáo Tuân và nhóm của mình đã phải chịu rất nhiều áp lực trong quá trình AIC dự thầu và thông thầu.
Tại bệnh viện Đồng Nai.
Thậm chí bị cáo Tuân từng bị nhắc nhở, cảnh báo rằng nếu để trượt thầu có thể bị đuổi việc.
Trong vụ án này, sau khi bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga thông báo về việc phân các doanh nghiệp dự thầu thành quân xanh và quân đỏ.
Bị cáo Tuân được giao nhiệm vụ truyền đạt, phân công cho những người trong nhóm hồ sơ dự thầu liên hệ với các công ty được sắp xếp dự thầu từ trước.
Mục đích để lấy giấy giới thiệu gửi vào miền Nam cho nhân viên mua hồ sơ dự thầu.
Sau đó bị cáo Tuân và những người trong nhóm sẽ sao chụp hồ sơ dự thầu hoàn chỉnh thành nhiều bản rồi đóng gói và niêm phong tạm thời để gửi văn phòng miền Nam của công ty AIC.
Bị cáo Tuân bị xác định đã giúp sức cho AIC trúng 13 gói thầu, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 128 tỷ đồng.
Thêm một ổ nhóm đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề quy mô lớn với số tiền đánh bạc hơn 100 tỷ đồng vừa được triệt xóa.
Cầm đầu ổ nhóm này là một đối tượng nữ giới có nhiều tiền án tiền sự.
Đó là Đinh Thị Trung.
chú tải tp vn

Giúp sức cho Trung còn có 9 đối tượng là đại lý cấp 1, cấp 2.
Nhiệm vụ của các đại lý là nhận số lô số đề từ các người chơi rồi chuyển cho Trung quản lý.
Số tiền giao dịch mỗi ngày khoảng từ 800 triệu đồng đến 1,7 tỷ đồng.
Để trốn tránh cơ quan chức năng, Trung và đồng bọn chỉ giao dịch qua Telegram, Zalo, thường xuyên thay đổi sim số điện thoại để tránh bị phát hiện.
Chỉ từ tháng 9 đến nay, số tiền đánh bạc khoảng hơn 110 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ các đối tượng để tiếp tục điều tra.
Còn 35 tỷ đồng là quy mô của đường dây cá độ bóng đá mà Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá.
Cụ thể, ngày 24 tháng 12, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an huyện Cao Lộc đã bắt giữ Nguyễn Hữu Hậu, trú tại huyện Cao Lộc và Lộc Thanh Thái, trú tại thành phố Lạng Sơn.
Thu giữ 4 điện thoại di động và nhiều tăng vật có liên quan.
Theo điều tra, trong thời gian diễn ra World Cup 2022, các đối tượng đã tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền khoảng 1,8 tỷ đồng.
Ngoài ra, từ năm 2020 đến khi bị bắt, các đối tượng đã sử dụng nhiều tài khoản để cá độ bóng đá ở nhiều giải đấu lớn trên trang web bóng 88 với số tiền hơn 35 tỷ đồng.
Vay tín chấp, vay bắt họ.
Vay cầm đồ với các thủ tục nhanh gọn, giải ngân nhanh sau vài phút làm thủ tục hợp đồng.
Đó là các thủ đoạn của nhóm đối tượng chuyên cho vay lãi nặng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh, thu lợi bất chính hàng trăm tỷ đồng, vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá.
Bất ngờ khám xét nơi ở của Nguyễn Văn Định, đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng tại số nhà 17 phố Lý Thường Kiệt, thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng công an thu giữ một xe ô tô, 5 điện thoại di động, một máy tính bàn và rất nhiều hợp đồng, giấy vay tiền, sổ hộ khẩu và nhiều giấy tờ thế chấp khác.
Cùng tham gia với Định còn có Nguyễn Thị Thu Thủy, chú tại tỉnh Quảng Ninh và Vũ Văn Quảng, chú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Kiểm tra tài khoản quản lý hoạt động cho vay trong máy tính các đối tượng, cơ quan công an xác định từ tháng 4 năm 2018 đến thời điểm bị bắt giữ.
Nguyễn Văn Định đã cho tổng số 874 trường hợp vay tiền với mức lãi suất trung bình từ 3.000 đồng một triệu một ngày đến 10.000 đồng một triệu trên một ngày.
Tương ứng từ 180% đến 360% một năm. Tổng tiền lãi thu lời bất chính lên tới gần 300 tỷ đồng.
Phân công nhiệm vụ thì có một người cô Thủy là ghi sổ ghi sách.
Còn có một chú thì ở trong nhà, hoặc là có ai người ta hẹn bảo là đi ra chỗ này lấy tiền thì chú ra, hoặc là lúc em.
Rỗi thì em ra. Vâng. Sổ sách em ở trên mạng này đúng không? Nhập Dạ. Thì ăn chia.
Là em chỉ chia lương cho các bạn thôi. Chia lương cho bạn Thủy là lúc thì 6 triệu đầu mới đầu tiên là 6 triệu, về sau lên một tí 7 8 triệu, còn Quảng nó mới ra được 6 tháng này thì cho lương nó 6 triệu, à 7 triệu.
Cơ quan công an cho biết, hình thức cho vay của nhóm đối tượng này bao gồm vay tín chấp, thế chấp các loại giấy tờ tùy thân để vay tiền, vay bát họ, vay cầm đồ với các thủ tục nhanh gọn, giải ngân nhanh chóng sau vài phút làm thủ tục hợp đồng.
Đây là nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng với tính chất chuyên nghiệp, thủ đoạn tinh vi, đã thu được số tiền lãi hàng trăm tỷ đồng. Đây là số tiền thu lợi bất chính bị phát hiện là lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đa số người vay là người dân lao động có hoàn cảnh khó khăn. Sau khi vay, Lợi đã bị thúc ép trả lãi nặng trong một thời gian dài, số tiền lãi phải trả gấp nhiều lần số tiền vay.
Việc đấu tranh triệt phá thành công nhóm đối tượng nêu trên đã giải quyết được sức ép thanh toán lãi nặng theo định kỳ cho hàng trăm người dân lao động tại địa bàn, góp phần mang lại bình yên hạnh phúc cho nhân dân, nhất là vào thời điểm cận Tết Nguyên đán, được dư luận quần chúng nhân dân đồng tình ủng hộ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp báo cáo chính phủ việc kéo dài thời gian thực hiện dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông đến ngày 6 tháng 11 năm 2023.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông đã được bàn giao và đưa vào khai thác giai đoạn đầu từ ngày 6 tháng 11 năm 2021.
Nhưng tổng thầu EPC và các đơn vị liên quan vẫn phải tiếp tục thực hiện các nội dung công việc còn lại của dự án theo quy định của hợp đồng đã ký.
Đó là mua sắm vật tư linh kiện dự phòng, mua phương tiện chuyên ngành khu deport, tiếp tục đánh giá an toàn hệ thống đối với hạng mục tín hiệu trong giai đoạn đầu khai thác.
Hoàn thành các nội dung theo thông báo số 107 ngày 5 tháng 11 năm 2021 của Hội đồng Kiểm tra Nhà nước. Trong năm.
Qua thanh tra.
Kiểm tra, lực lượng quản lý thị trường đã xử lý 575 vụ vi phạm quy định pháp luật trong kinh doanh xăng dầu với số tiền xử phạt vi phạm hành chính.
Trong công tác quản lý lĩnh vực kinh doanh xăng dầu, Bộ Công Thương đã thành lập hai đoàn thanh tra chuyên ngành, tiến hành thanh tra các doanh nghiệp là thương nhân đầu mối xăng dầu.
Chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường trực 24 trên 24 giờ, tiếp nhận thông tin phản ánh, nắm bắt tình hình kinh doanh xăng dầu nhằm hạn chế tối đa tình trạng đầu cơ găm hàng.
Cửa hàng xăng dầu giảm thời gian bán hàng so với niêm yết.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Yên phát hiện xe ô tô khách chở hơn 3.000 chai bia không rõ nguồn gốc.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Tuy An thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Yên phát hiện xe ô tô khách do tài xế.
Nguyễn Văn Tiến, chú tỉnh Quảng Trị điều khiển, lưu hành hướng Bắc Nam có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng xe để kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe chở 220 can bia loại 5 lít nhãn hiệu Heineken, 720 lon bia lép.
Chai bia Corona Extra không có hóa đơn chứng tử.
Đồn biên phòng Quảng Đức, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ vụ vận chuyển gia cầm và cá giống không rõ nguồn gốc.
Với số lượng lớn.
Vào hồi 2 giờ ngày 27 tháng 12, tại xã Đại Bình, huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với đồn biên phòng Quảng Ninh đã kiểm tra.
Phát hiện hai xe ô tô có biển kiểm soát 14 H 17701 và 14 C 24151 đang chạy từ bến vật liệu Đồng Bí.
thôn Nhâm Cao, xã Đại Bình, huyện Đầm Hà.
Do Nguyễn Văn Phan, chú tại thị xã Đông Triều và Nguyễn Văn Bình, chú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Điều khiển chở 450 khay nhựa đựng gà giống, tổng số 67.500 con và 8.000 con cá tẩm giống.
Tại thời điểm kiểm tra, hai lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cá và cá giống.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành.
Sinh năm 1984, trú tại phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cùng 25 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt hơn 430.
Tỷ đồng của PVcombank, Việt Á Bank, NCB.
Theo cáo trạng, qua các quan hệ xã hội, Nguyễn Thị Hà Thành tìm được nhiều người đến với ngân hàng.
Gửi tiết kiệm với số tiền lớn để gửi đồng sở hữu với Thành.
Nhằm thực hiện hành vi lừa đảo, Thành thỏa thuận với nhân viên ngân hàng Việt Á Banh.
Ngoài phát hành sổ tiết kiệm theo quy định, còn phát hành thêm hợp đồng tiền gửi để đưa cho người đồng sở hữu.
Còn Thành sử dụng sổ tiết kiệm làm tài sản đảm bảo, ký giả chữ ký người đồng.
Chủ sở hữu trong bộ hồ sơ vay vốn để vay tiền từ Việt Á Banh.
Bằng thủ đoạn như trên, Thành cùng các đồng phạm đã nhiều lần thực hiện các hành vi vay, đảo nợ, lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền từ các ngân hàng thương mại cổ phần quốc dân NCB, Việt Á Banh.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại chúng Việt Nam PVcombank và các cá nhân khác nhau.
Sau khi mở phiên tòa, do vắng mặt một số người liên quan.
Nên hội đồng xét xử đã tạm hoãn phiên tòa. Và.